Thưa quý vị, việc xử lý các hành vi vi phạm giao thông qua hệ thống camera giám sát.
Trên các tuyến đường hay còn gọi là phạt nguội đã mang lại những kết quả tích cực.
Trong nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, thống kê tại một số địa phương cho thấy tỷ lệ phạt nguội qua hình ảnh.
Trích xuất từ camera đạt khá thấp.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra tại Cục Cảnh sát Giao thông.
Đơn vị quản lý về trật tự an toàn giao thông trên hệ thống cao tốc của toàn quốc.
Vậy đâu là những bất cập khó khăn của thực trạng này?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Trung tâm Chỉ huy Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Qua hệ thống camera, lực lượng cảnh sát giao thông có thể giám sát toàn bộ hoạt động giao thông.
Tại các nút giao, khu vực trọng điểm trên địa bàn thủ đô.
Những xe ô tô vi phạm được camera tự động ghi lại.
Sau đó hình ảnh được in ra kèm theo là viện giải lỗi vi phạm.
Mỗi ngày tại đây có hàng chục người đến xử lý các vi phạm qua hình ảnh. Đối với em thì xử lý qua hình ảnh đấy.
Cho rất nhiều lái xe, như là mình đi cho chấp hành cái luật giao thông là tốt.
Cái thứ hai là mình tham gia giao thông an toàn.
Tôi là đi lỗi sai làn đường, tôi thấy cái việc xử lý lỗi qua hình ảnh thì nó cũng tốt thôi.
Cá nhân tôi ủng hộ việc xử lý qua hình ảnh hơn là cái việc mà cảnh sát giao thông lao ra chặn đầu xe.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã xử lý 1.200 trường hợp qua hệ thống camera.
So với các năm trước, con số vi phạm đã giảm hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, số người đến chấp hành quyết định xử phạt chỉ đạt khoảng 60.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng xử lý vi phạm qua hình ảnh còn ảm đạm hơn.
Cụ thể, những tháng đầu năm 2019, đơn vị này đã trích xuất 27.280 trường hợp.
Nhưng cũng chỉ xử phạt được hơn 4.800 trường hợp.
Quá trình xử lý qua hình ảnh đang bộc lộ những bất cập, nhất là việc thiếu chế tài cưỡng chế.
Cơ quan chức năng chỉ có thể xác minh được chủ sở hữu phương tiện vi phạm.
Chưa xác minh được người vi phạm nên không đủ cơ sở để ra quyết định xử phạt.
Mà chỉ có thể gửi thông báo cho chủ sở hữu phương tiện vi phạm để phối hợp xác minh.
Và chờ sự tự nguyện chấp hành của người vi phạm. Hiện nay cái khó khăn trong cái công tác xử lý vi phạm qua camera ấy thì tôi thấy nổi lên có hai cái khó khăn lớn, đấy chính là.
4 năm sau khi triển khai xử phạt qua hình ảnh, hoạt động này đã thực sự đem lại hiệu quả.
Và chuyển biến tích cực trong ý thức của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, 4 năm không phải là thời gian ngắn để khắc phục những hạn chế, bất cập nảy sinh.
Và rõ ràng, hoạt động này chưa phát huy hết hiệu quả và tác dụng như kỳ vọng.
Cùng với việc xử lý vi phạm giao thông qua hệ thống camera giám sát, mới đây.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đang thí điểm phạt nguội vi phạm giao thông.
Qua hình ảnh do người dân cung cấp trên trang mạng xã hội của đơn vị.
Thực tế sau một thời gian triển khai, hoạt động này đã có những hiệu quả nhất định.
Trang mạng xã hội của Công an tp Hà Nội đã nhận được nhiều phản ánh của người dân.
Và đã có không ít trường hợp vi phạm giao thông đã bị xử phạt nhờ vào những thông tin này.
Chiều ngày 15 tháng 9, trang Facebook Công an thành phố Hà Nội nhận được nhiều thông tin phản ánh.
Của người dân về việc xe khách biển kiểm soát 18B 02239 và xe khách biển kiểm soát 36B.
Có hiện tượng nhồi nhét hành khách di chuyển về Hà Nội.
Ngay lập tức thông tin đã được chuyển đến lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ trực tiếp ngoài đường kiểm tra xử lý.
Kết quả cả hai phương tiện trên đều trở quá số người quy định.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý nghiêm đối với xe khách vi phạm.
Đây chỉ là một trong số ít các trường hợp lực lượng chức năng.
Tiếp nhận thông tin từ phía người dân qua mạng xã hội.
Căn cứ vào các cái thông tin mà người dân gửi đến thì công an thành phố sẽ phân loại.
Các cái hành vi vi phạm nếu là liên quan đến lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì chúng tôi sẽ gửi về phòng cảnh sát giao thông và phòng cảnh sát.
Sẽ tiến hành kiểm tra xác minh.
Và nếu trong quá trình tiến hành kiểm tra xác minh mà thấy có đủ căn cứ quy định của pháp luật.
Thì sẽ tiến hành mời người vi phạm lên, lập biên bản và cho người vi phạm xem hình ảnh.
Như sẽ tiến hành xử lý các hành vi vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài việc tiếp nhận xử lý nóng ngay lập tức, lực lượng chức năng cũng sẽ phạt nguội.
Các trường hợp vi phạm.
Cụ thể, để xử phạt nguội trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xác minh.
Xem ảnh có cắt ghép không, tìm chủ phương tiện rồi gửi giấy mời đến trụ sở làm việc.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, bước đầu việc xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Mà người dân cung cấp đã mang lại hiệu quả nhất định.
Đồng thời nhận được sự ủng hộ cao từ phía người dân. Tôi cho là hợp lý mà cũng cần thiết như thế để nâng cao cái ý thức, bởi vì sao? Cái tính răn đe cũng là quan trọng, bởi vì cùng với lại giáo dục con người thì chấp hành luật giao thông thì cái hình thức xử phạt để mang tính răn đe cũng là cần thiết, và tôi cho rằng cái đó là hợp lý và trong điều kiện hiện tại là.
Cần thiết. Theo em thì đấy, cách xử phạt đấy thì sẽ giúp người dân tham gia giao thông một cách văn minh hơn và tiếp cận với cách xử phạt.
Nó xứng đáng với cái hành vi mà mình gây ra.
Cái cách xử phạt vậy thì em nghĩ là nó khá là văn minh với cuộc sống hiện tại và tương lai.
Việc xây dựng kênh tiếp nhận thông tin qua mạng xã hội là hình thức đổi mới.
Các phương pháp, biện pháp trong quá trình tiếp xúc với nhân dân của lực lượng công an.
Trong thời kỳ công nghệ thông tin đang phát triển.
Đồng thời với việc xử lý vi phạm như thế này cũng giúp người dân tự nâng cao ý thức hơn nữa.
Khi tham gia giao thông.
Từ đó giúp kéo giảm những vấn đề về tai nạn, về ùn tắc giao thông đang tồn tại như hiện nay.